Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 10.
Theo dự kiến, kỳ họp thứ 10 sẽ tiếp tục được tổ chức thành hai đợt, kết hợp giữa họp trực tuyến và họp tập trung.
Quốc hội sẽ thảo luận các báo cáo về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, thảo luận 6 dự án luật.
Các báo cáo về công tác tư pháp, dự thảo văn kiện trình Đại hội Đảng lần thứ 13.
Như vậy, dự kiến tổng thời gian làm việc của kỳ họp thứ 10 là 18 ngày, dự kiến khai mạc ngày 19 tháng 10 và bế mạc ngày 12 tháng 11.